Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa vào hoạt động tuyến xe buýt từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Vũng Tàu.
Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao của người dân trong dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Tuyến có lộ trình từ sân bay Tân Sơn Nhất đi qua cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây và điểm cuối là bến xe Vũng Tàu.
Với quãng đường hơn 100 km, thời gian 150 phút.
Dọc theo hành trình, tuyến xe buýt có 18 điểm dừng đỗ đón trả khách.
Đây là tuyến buýt không trợ giá, giá vé 80.000 đồng một lượt cho hành khách đi dưới 52,5 km.
Đồng một lượt với cự ly trên 52,5 km.
Tuyến buýt hoạt động từ 0 giờ 30 đến 23 giờ hàng ngày tại hai đầu bến, giãn cách lúc cao điểm là 20 phút, thấp điểm là 60 phút một chuyến.